Thành phố Hải Phòng vừa hoàn tất việc xây dựng đoạn đường giao thông được làm từ phế liệu rác thải nhựa đầu tiên tại Việt Nam.
Dự án do một công ty thuộc tập đoàn hóa chất Dow của Mỹ phối hợp với khu công nghiệp Deep Sea xây dựng.
Đoạn đường 200 m đầu tiên hoàn tất được xây dựng từ nguồn rác thải nhựa sinh hoạt tái chế.
Chủ yếu là bao bì nhựa dẻo như màng polyethylene do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hải Phòng cung cấp.
Rác thải nhựa được làm sạch, phơi khô và nghiền nhỏ trước khi trộn với nhựa đường, asphalt ở nhiệt độ 150 đến 1.800 độ C.
Ở nhiệt độ này, nhựa bị nóng chảy hoàn toàn, hòa với nhựa đường, giúp nâng cao độ bền cho con đường.
Chúng tôi thu gom và sử dụng các cái túi ni lông, các cái phế thải nhựa dẻo ở bãi rác Tràng Cát của công ty môi trường đô thị.
Đây là những cái vật liệu nhựa thải mà không thể tái chế hay là chế biến lại được.
Chỉ có thể thải bỏ ra môi trường gây ô nhiễm nhiều năm.
Do vậy là với cái tinh thần trách nhiệm với cộng đồng, với môi trường.
Thì khu công nghiệp Đình Vũ và khu công nghiệp Deep Sea đã quyết tâm làm thử 200 mét đầu tiên của cái con đường sử dụng cái nhựa thải này.
Sau khi triển khai thành công dự án này, nhiều đoạn đường sử dụng rác thải nhựa tái chế sẽ được xây dựng trong các khu công nghiệp Deep Sea.
Giai đoạn tiếp theo của dự án này.
Sẽ hoàn thành trong tháng 11 năm 2019 với tổng chiều dài 1,4 km.
Khi được Ủy ban thành phố chính thức cấp giấy phép để cho làm đường bằng nhựa phế thải.
Thì công ty sẽ xử lý, góp phần xử lý được hàng triệu túi ni lông, rác nhựa.
Những con đường mới, bền hơn và an toàn hơn này không chỉ đem lại lợi ích cho các doanh nghiệp, khu công nghiệp.
Mà còn phát đi thông điệp mạnh mẽ về bảo vệ môi trường.
Khi mà quản lý, xử lý rác thải nhựa.
Đang là một trong những ưu tiên hàng đầu của Việt Nam.